Trong bối cảnh nhu cầu sử dụng điện của thế giới ngày càng tăng, các nguồn nhiên liệu truyền thống bắt đầu cạn kiệt.
Xu hướng đi tìm những nguồn nhiên liệu mới thay thế đang ngày càng phổ biến.
Hiện nay, nhà máy Sanic Energy tại thành phố Tomakomai, tỉnh Hokkaido của Nhật Bản.
Được biết đến là nhà máy nhiệt điện chạy bằng rác thải nhựa đầu tiên trên thế giới.
Nhà máy nhiệt điện Sanic Energy chính thức đi vào hoạt động từ năm 2000.
Với công suất phát điện 74 kW, cung cấp điện cho 24 hộ gia đình.
Nguồn nhiên liệu của nhà máy chủ yếu là các loại rác thải plastic không thể tái chế như phim nhựa.
Các sản phẩm nhựa mềm có khả năng phát nhiệt cao tương tự như than hoặc dầu.
Rác thải sẽ được nén lại thành từng khối có cùng kích cỡ, sau đó được chuyển vào thùng chứa để đưa đến lò nấu.
Hơi nước thoát ra trong quá trình đun rác thải plastic sẽ được chuyển đến tuốc bin chạy máy phát điện.
Công nghệ này vừa giúp tiết kiệm vì sử dụng phế liệu.
vừa hạn chế ô nhiễm môi trường.
Theo tính toán, lượng khí CO2 thải ra trong quá trình đốt rác thải thấp hơn từ 15 đến 20% so với đốt than.